Sau khi tham dự lễ tưởng niệm đồng bào tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh vì dịch bệnh COVID-19.
Diễn ra vào lúc 20 giờ tối qua tại hai điểm cầu Hội trường Thống nhất Tp Hcm và Công viên Thống nhất Hà Nội.
Lễ tưởng niệm như lời nguyện cầu cho vong linh của những người đã mất vì dịch bệnh được siêu thoát.
Và cũng là để mỗi chúng ta không quên nỗi đau trong đại dịch.
Chùa Pháp Hoa, quận.

Một trong những địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức thả hoa đăng tưởng niệm được trang trí trang nghiêm ấm cúng.
20 giờ buổi lễ mới bắt đầu, thế nhưng từ sớm người dân đã có mặt rất đông.
Bên bờ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè để cầu nguyện.
Tại hội trường thống nhất, các đại biểu khách mời, thân nhân những người đã mất vì Covid-19.
Cùng nến và hoa tham gia lễ tưởng niệm với những cảm xúc đan xen, khó diễn tả thành lời.
Hôm nay thì được.
Em được đến đây mà để làm lễ tưởng niệm chung thì em cảm thấy cũng vinh dự, mà em cũng mừng cho chồng em.
Tại vì đáng lẽ là anh cũng được một cái lễ tang, cũng được bạn bè, được người thân đến để mà họ thắp nhang.
Ăn thì không được.
Chị Pha chỉ là một trong hàng chục nghìn người phải chịu nỗi đau mất đi những người thân ruột.

tại vì đại biểu khách mời thân nhân những người đã mất vì covid mười chín cùng nến và họ tấp nhan

nỗi đau đến tổt cùng khi nhiều người ra đi mà bên cạnh không có người thân cũng không một lời trang trối
nhiều gia đình có hai ba người tử vong có những người mất đi cả cha lẫn mẹ và những người ruột thịt
Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và mệnh lệnh.
có những em bé sinh ra đã chịu cảnh bơ vơ
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Trung Tính, 20 tuổi.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trương Trung Tính, ngụ thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 10 năm 2021, Tính đã cắt vách tôn của một cửa hàng tạp hóa.
Ở ấp Hòa Khánh, xã Tân Khánh Hòa, huyện Giang Thành, rồi đột nhập lấy được một số tiền.
Gần 13 triệu đồng cùng 50 thẻ cào điện thoại trị giá khoảng 3 triệu 500 ngàn đồng.
Một điện thoại di động rồi tẩu thoát, đến khi bị công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng này đã tiêu xài hết số tiền lấy trộm được.
Tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Đặc biệt là trong những tháng giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Lực lượng công an đã quyết liệt đấu tranh bắt nhiều đối tượng liên quan đến tội phạm.
Túy, góp phần quan trọng kiềm chế loại tội phạm nguy hiểm này.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, kể từ đầu năm 2021 đến nay, đã phát hiện
Ba vụ ma túy, bắt 149 đối tượng, nhiều hơn so với cùng kỳ năm 2020 15 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 71 vụ, 100 bị can.
Với siêu lợi nhuận từ việc buôn bán vận chuyển ma túy đem lại.
Đã khiến cho hoạt động của tội phạm ma túy diễn biến rất phức tạp.
Với tính chất thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động, liều lĩnh.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị bắt.
Đây là đối tượng Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố bắt tạm.
Giam 4 tháng để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Là đối tượng nghiện ma túy lại không nghề nghiệp.
Y mua ma túy rồi lấy một ít để sử dụng và bán lại cho con nghiện.
Trong khu phong tỏa ở xã Long Tân nhưng đã bị công an bắt.
Công an huyện đã đề ra nhiều biện pháp, trong đó biện pháp tuyên truyền.
Tuyên truyền thì chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đến tận mọi người dân hiểu được và những cái tác hại của cái ma túy gây nên cho con em họ.
Để họ phối hợp với lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Hai là cái biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã rà soát các cái băng nhóm liên quan đến tội phạm ma túy.
Để đấu tranh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Đến ngày hôm nay, nhờ đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19.
Mà nhiều tỉnh thành trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã sắp đạt đến ngưỡng an toàn.
Của mục tiêu là miễn dịch cộng đồng.
Để từng bước khống chế dịch Covid-19, ngành y tế tỉnh Bạc Liêu đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Cho người dân từ 18 tuổi trở lên và học sinh 12 đến 17 tuổi.
Hiện tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 của Bạc Liêu trên 95%, mũi 2 gần 65%.
Tại Cần Thơ, thời gian gần đây ghi nhận 600 đến 700 ca.
Mắc covid mười chín một ngày.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoàn thành tiêm chủng vaccine ngừa Covid 19 của thành phố còn khá thấp.
Nên tính tổng dân số, người tiêm mũi 1 tại Cần Thơ đạt 73,1%, mũi 2 là 36,8%.
Vì vậy, thành phố Cần Thơ đang đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Chính quyền các địa phương đến tận nhà rà soát, đôn đốc người dân sớm đi tiêm mũi 2.
Các trường hợp hoãn hay chưa đồng ý tiêm cũng được vận động giải thích cụ thể.
Còn tại Đồng Tháp, trong 2 ngày qua mỗi ngày đã có trên 500 F0 mới.
Các tỉnh An Giang, Sóc Trăng cũng ghi nhận hơn 300 ca mắc Covid-19 mỗi ngày.
Để ngăn chặn đà lây lan của dịch bệnh, các địa phương đang tăng tốc bao phủ vaccine cho người dân.
Đến nay, tỷ lệ người tiêm chủng mũi 2 tại Đồng Tháp đạt gần 53%.
An Giang và Sóc Trăng số người tiêm mũi 2 đạt trên 69%. Thưa quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay 20 tháng 11, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã chính thức đón đoàn du khách quốc tế.
Đầu tiên sử dụng hộ chiếu vaccine du lịch đến Việt Nam trong giai đoạn bình thường mới.
Sau gần 2 năm ảnh hưởng của dịch Covid-19, hàng loạt công tác chuẩn bị đảm bảo an toàn.
Thuận tiện cho việc xuất nhập cảnh cũng đã được triển khai nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách.
Đoàn du khách hơn 200 người là các du khách quốc tế đầu tiên sử dụng hộ chiếu vaccine.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã chủ động triển khai các phương án, bố trí lực lượng phương tiện.
Giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh cho du khách một cách nhanh chóng và thuận tiện nhất.
Du khách nhập cảnh ngoài giấy tờ tùy thân cần có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc giấy chứng nhận đã khỏi Covid-19, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương.
Pháp RT-PCR trong 72 giờ trước khi xuất cảnh và các loại bảo hiểm khi đi du lịch nhằm đảm bảo thực.
Hiện tốt công tác phòng chống dịch. Các công tác chuẩn bị về nhân lực.
Phương tiện để làm sao mà chúng ta chủ động các cái điều kiện về nhân lực, phương tiện tốt nhất để khi.
Du khách tới đây đấy thì sẽ có đầy đủ các cái điều kiện để phục vụ đảm bảo sự an toàn về dịch bệnh đối với cán bộ.
Trực tiếp thực hiện cái nhiệm vụ. Thứ hai là đảm bảo cái môi trường an toàn tại cửa khẩu cho trong dịch bệnh.
Đối với du khách. Và thứ ba là đảm bảo cái an ninh trật tự tại địa bàn để du khách khi mà nhập cảnh.
Tới đây qua cửa khẩu cảng không quốc tế Phú Quốc thì tạo thấy một cái sự an toàn trong dịch bệnh và an ninh.
Trật tự để góp phần quảng bá cái hình ảnh của Phú Quốc tới bạn bè quốc tế.
Để đảm bảo hoạt động xuất nhập cảnh được thuận lợi và an toàn, Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng.
Đã triển khai nhiều phương án đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và du khách, như 100% cán bộ chiến.
Sĩ đã được tiêm đầy đủ vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính, tiêu chuẩn phòng dịch 5K luôn được.
Cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh thực hiện nghiêm, tạo sự yên tâm cho du khách trong quá trình giải quyết.
Thủ tục xuất nhập cảnh. Thưa quý vị, yêu ngành, yêu nghề, dành hết tâm huyết của mình cho công việc.
Đứng trên bục giảng, đó là những điều mà mọi người luôn cảm nhận được khi làm việc và tiếp xúc.
Với Thiếu tá, Tiến sĩ Nguyễn Hồng Anh, giảng viên khoa quản lý nhà nước về an ninh trật tự của.
Trường Đại học An ninh Nhân dân, Bộ Công an.
Cái duyên đến với nghề nhà giáo trong ngành công an xuất phát từ niềm đam mê ngành công an từ lúc.
Nguyễn Hồng Anh còn ngồi trên ghế nhà trường, Hồng Anh đã cố gắng học tập và nỗ lực rất nhiều.
Và cuối cùng, giấc mơ đã trở thành hiện thực khi Hồng Anh đổ vào trường đại học duy nhất đăng ký thi tuyển.
Đó là trường Đại học An ninh Nhân dân. Sau 5 năm học tập tại trường, năm 2007, Hồng Anh được làm.
Một trong 12 học viên có thành tích xuất sắc nhất được nhà trường chọn giữ lại công tác.
Với sự đam mê và tâm huyết với nghề, năm 2019, Hồng Anh đạt học vị tiến sĩ. Năm 2020, Hồng Anh.
Chính thức là giảng viên chính của trường và đạt được luôn danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Năm đứng trên bục giảng của trường Đại học An ninh Nhân dân, thầy giáo Hồng Anh không ngừng nghiên cứu.
Áp dụng những phương pháp đổi mới nhằm nâng cao chất lượng giảng dạy, giúp đỡ đồng nghiệp.
Tận tình hướng dẫn cho học viên.
Là một giảng viên trẻ được đào tạo bài bản, kỹ lưỡng tại mái trường của Đại học An ninh Nhân dân thân yêu.
Được học tập rèn luyện tại nhà trường lại trở thành giảng viên của nhà trường sau khi ra trường.
Đồng chí Nguyễn Hồng Anh.
Đã tiếp bước, tiếp nối các thế hệ thầy giáo và luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ của mình.
Với những kết quả bước đầu hết sức đáng tự hào và trân trọng, đội ngũ giảng viên trẻ nói chung và.
Trong đó có đồng chí Nguyễn Hồng Anh nói riêng, sẽ tiếp bước truyền thống của các thế hệ nhà giáo.
Tiếp nối truyền thống anh hùng của trường Đại học An ninh Nhân dân thân yêu và góp phần.
Để đưa nhà trường phát triển vào giai đoạn mới. Thì đồng chí Hồng Anh luôn là cái người đi đầu trong việc.
Trau dồi nghiên cứu về chuyên môn, bên cạnh đó là giúp đỡ giáo viên trẻ chúng tôi trong cái việc phát triển.
Cũng như là tư duy nghiệp vụ rất nhiều. Đặc biệt là đồng chí Hồng Anh luôn hỗ trợ cho sinh viên trong.
Quá trình nghiên cứu học, học tập trên lớp. Đây là tấm gương sáng để cho giáo viên trẻ cũng như là sinh.
Viên học sinh trường Đại học Nhân dân noi theo. Đạt được những kết quả trên, ngoài sự nỗ lực của bản.
Thân, sự hỗ trợ giúp đỡ của nhà trường, của đồng đội, một điểm tựa không thể thiếu đối với thầy.
Giáo Hồng Anh, đó là người vợ, cũng vừa là bạn học tại trường Đại học An ninh Nhân dân, Thiếu tá Đậu Thị.
Thanh Bình, hiện đang công tác tại Công an tỉnh Đồng Nai, đã hỗ trợ cho Hồng Anh nhiều kiến thức từ.
Thực tiễn công tác áp dụng vào nội dung giảng dạy. Năm học 2020-2021, thầy giáo Hồng Anh đạt danh hiệu.
Giảng viên dạy giỏi cấp trường. Không chỉ hoàn thành xuất sắc công việc đứng trên bục giảng, thầy giáo Hồng Anh.
Còn là chủ nhiệm một đề tài nghiên cứu khoa học cấp bộ đạt loại xuất sắc, còn là chủ biên hai giáo.
Trình, hai sách chuyên khảo và tham gia biên soạn các tài liệu khoa học khác nhằm phục vụ tốt cho.
Công tác giảng dạy và là nội dung nghiên cứu áp dụng vào thực tế cho công an các đơn vị địa phương.
Bản thân là người giáo viên trong lực lượng vũ trang thì tôi luôn chấp hành tốt quy định của ngành. Cũng.
Như chương trình công tác của bản thân. Và song song với đó, tôi luôn xác định nhiệm vụ nghiên cứu học.
Tập là một nhiệm vụ đặt lên hàng đầu. Bản thân phải tiếp tục phấn đấu, nỗ lực nghiên cứu và trau dồi kỹ.
Năng cũng như là kiến thức chuyên môn để tăng cường chất lượng các bài giảng cũng như là gắn liền đối với.
Thực tiễn và việc giảng dạy cho các em học viên, và đối với bản thân thì cũng xác định lộ trình trong.
Những năm sắp tới để đảm bảo được cái chỉ tiêu công tác đặt ra, phấn đấu đến năm.
2023 để đạt được những cái chức danh đủ chuẩn phó giáo sư.
Trong ngành công an và phục vụ công tác đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao trong công an nhân dân cũng như của trường Đại học An ninh Nhân dân.
Thiếu tá, tiến sĩ Nguyễn Hồng Anh là một trong những tấm gương tiêu biểu của những giảng viên trẻ.
Tại trường Đại học An ninh Nhân dân nói riêng, các trường Công an Nhân dân nói chung đã và đang đào tạo nên thế hệ trẻ Công an Nhân dân tương lai.
Đầy đủ bản lĩnh chính trị, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.